Sau một thời gian không ghi nhận sự bùng phát dịch bệnh đáng chú ý, mới đây số ca nhiễm mới ở Nhật Bản đã lần lượt vượt mốc 6 triệu ca vào ngày 18 tháng 3 và 7 triệu ca vào ngày 9 tháng 4, chỉ mất 3 tuần để tổng số ca nhiễm mới tăng thêm 1 triệu ca, dấu hiệu của làn sóng lây nhiễm thứ bảy.
Nhiều chuyên gia Nhật Bản vừa lên tiếng cảnh báo nước này đang bước vào làn sóng lây nhiễm thứ 7 của dịch bệnh COVID-19 khi có nhiều dấu hiệu cho thấy số ca nhiễm mới trên toàn quốc đang tăng trở lại.
Do sự lây lan của biến thể Omicron, số ca nhiễm mới Nhật Bản bắt đầu tăng cao trở lại vào tháng 1, đánh dấu sự xuất hiện của làn sóng lây nhiễm thứ 6.
Khi đó, số ca mới ở Nhật Bản đã nhanh chóng chinh phục cán mốc 2 triệu ca ngày 20 tháng 1, 3 triệu hôm ngày 3 tháng 2, 4 triệu hôm 15 tháng 2 và 5 triệu hôm 28 tháng 2.
Mặc dù sau đó tốc độ lây nhiễm của dịch COVID-19 chậm lại, nhưng số ca nhiễm mới ở Nhật Bản vẫn lần lượt cán mốc 6 triệu ca vào ngày 18 tháng 3 và 7 triệu ca vào ngày 9 tháng 4, đồng nghĩa với việc chỉ mất 3 tuần để tổng số ca nhiễm mới tăng từ 6 triệu lên trên 7 triệu ca.
Theo các chuyên gia y tế, đây là dấu hiệu cho thấy Nhật Bản có thể đang bước vào làn sóng lây nhiễm thứ bảy.
Nguyên nhân chủ yếu dẫn tới việc số ca nhiễm mới đang gia tăng trở lại ở Nhật Bản là do sự lây lan của biến thể Omicron.
BA.2 được cho là có khả năng lây lan mạnh hơn so với biến thể Omicron gốc.
Biến thể này đang dần chiếm ưu thế ở một số địa phương, trong đó có thủ đô Tokyo.
Chỉ riêng tại Tokyo, nhóm chuyên gia y tế cố vấn cho chính quyền thành phố này dự báo Omicron BA.2 chiếm gần 70% trong số ca nhiễm mới hàng ngày ở đây.
Bên cạnh đó, vào thời điểm này, người dân có xu hướng tụ tập để ngắm hoa anh đào, các trường học cũng bắt đầu khai giảng, trong khi các doanh nghiệp cũng đón thêm nhân viên.
trong bối cảnh đó chính phủ nhật bản đang tăng ca nhiễm mới
Chính phủ Nhật Bản đang tăng cường nỗ lực thúc đẩy việc tiêm mũi vaccine thứ ba trong giới trẻ, nhóm tuổi chiếm tỷ trọng cao trong số các ca nhiễm mới gần đây, nhằm khống chế dịch bệnh và duy trì hoạt động kinh tế xã hội một cách bình thường.
Mặt khác, để hệ thống y tế không rơi vào tình trạng quá tải, Nhật Bản bắt đầu cung cấp dịch vụ chữa trị cho các bệnh nhân COVID-19 cao tuổi ở ngay tại cơ sở dưỡng lão mà họ đang sống.